Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với các tổ chức thành viên nhằm đánh giá kết quả chăm lo cho người nghèo.
Gia đình chính sách nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Dịp Tết Canh Tý, mặt trận các cấp đã phối hợp với các tổ chức thành viên thăm, tặng hơn 1,2 triệu suất quà Tết.
Trị giá gần 600 triệu đồng cho hộ nghèo và gia đình chính sách.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mặt trận và các tổ chức thành viên cần tiếp tục coi việc chăm lo cho người nghèo.
Là việc làm thường xuyên, liên tục, đặc biệt chú ý chăm lo cho đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai còn nhiều khó khăn.
Trong đó, trước mắt cần phối hợp rà soát, nắm tình hình thiệt hại do mưa lớn, mưa đá, rông lốc bất thường.
Tại các tỉnh miền Bắc dịp Tết vừa qua để có sự hỗ trợ phù hợp.
Cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã tới thăm, làm việc với Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và tập đoàn Kita Group.